Thế nhưng với cái cách mà chúng ta đang khai thác bây giờ thì chúng ta chỉ nhìn nhận thấy.
Những cái cao nguyên đó chủ yếu là dưới những cái giá trị rất là bề nổi.
Thí dụ như là những cái giá trị về địa chất, giá trị về khảo cổ.
Hay giá trị về văn hóa lịch sử, hay là giá trị về địa mạo.
Thì với cái cách khai thác như thế thì chúng ta chỉ được những cái sản phẩm du lịch nó na ná giống nhau.
Và nó không đem lại cái hiệu quả doanh thu.
thế thì trong thời gian tới tôi nghĩ rằng là
Trong thời gian tới tôi nghĩ rằng là.
Cái việc thay đổi tư duy trong vấn đề khai thác tài nguyên.
Để phát hiện ra những cái giá trị mới.
Và để đề xuất ra những cái sản phẩm nó sáng tạo hơn là một cái việc làm cần thiết.
Qua quá trình nghiên cứu thì không biết là các cái nhà khoa học, các cái nhà nghiên cứu.
Đã đưa ra những cái phương án, những cái giải pháp như thế nào?
Nhằm khắc phục những cái điểm còn hạn chế trong hoạt động khai thác du lịch.
Tại các cái địa danh trong đó thì có di sản địa chất ạ.
Chúng tôi đề xuất với các địa phương.
Bắt đầu nó cứ khởi nguồn là từ vấn đề là phải xây dựng một cái chiến lược.
Thật là hoàn hảo.
Cái chiến lược đó yêu cầu phải có tầm nhìn.
Ở cái mức độ bền vững.
Và nó đạt được những cái mục tiêu giữa kinh tế, xã hội và môi trường.
Một cách hài hòa.
Nhưng quan trọng nhất trong một cái chiến lược đầu tiên.
Đó vẫn là cái tư duy đối với vấn đề khai thác tài nguyên.
Vẫn là cái nguồn tài nguyên đó.
Nhưng với cách nhìn mới.
Thì chúng tôi cũng đề xuất ra được rất là nhiều.
Những cái sản phẩm du lịch mới mà độc đáo cho Hà Giang.
Ví dụ như là cái.
Sản phẩm du lịch từ đá Hà Giang.
Thì cho tới nay.
Thì chúng tôi cũng đã.
Đóng góp cho Hà Giang một cái nghiên cứu.
Mà trong đó thì.
Chúng tôi đề xuất ra một cái tour du lịch.
Mà nó mang bản sắc.
Chỉ duy nhất Hà Giang có.
Đó là cái tour du lịch Con đường hạnh phúc.
Thì nếu như chỉ nhìn nhận vào những cái giá trị.
Về khảo cổ.
Hay là các cái giá trị về địa mạo.
Hiện có của Hà Giang thôi.
Thì khách du lịch rất là khó tiếp cận.
Với các cái giá trị địa chất khô cứng đó.
Theo cái con đường hạnh phúc đó.
Thì chúng tôi sẽ giới thiệu được cho khách du lịch.
Rất là nhiều những cái giá trị đặc thù.
Của cao nguyên đá Hà Giang.
Như là cổng trời.
Hay là như là Mã Pì Lèng.
Hay là cột cờ Lũng Cú.
Hay là khu phố cổ Đồng Văn.
Thì có thể nói là tất cả những cái sản phẩm du lịch đặc thù nhất.
Của cao nguyên đá Đồng Văn.
Nó đều nằm trên con đường hạnh phúc.
Và nó giới thiệu được hết những cái giá trị.
Cảm xúc, giá trị tinh thần.
Mà mang tính tiềm ẩn của đá.
Chúng tôi gọi đó là tâm hồn của đá.
Khi mà chúng ta khai thác du lịch.
Dù là ở các cái địa điểm di sản địa chất.
Hay là ở bất cứ đâu.
Đó là cái tác động đến môi trường ạ.
Vậy thì không biết là hiện tại thì hoạt động khai thác du lịch.
Tại các cái di sản địa chất của chúng ta.
Đang có cái tác động như thế nào?
Tới vấn đề môi trường.
Và đâu là những cái giải pháp mà chúng ta có thể tiến hành ạ?
Theo như quan sát và đánh giá của chúng tôi.
Thì cái nguyên nhân.
Chủ yếu do cái việc là chúng ta.
Khai thác tài nguyên chưa đúng cách.
Chúng ta chưa hiểu biết về tài nguyên.
Và chưa có những cái phân loại.
Về cái mức xử, mức hành xử.
Khác nhau đối với tài nguyên.
Nên là cái việc mà chúng ta khai thác manh mún.
Và tràn lan trong giai đoạn vừa rồi.
Nó đã vô tình làm mất đi rất là nhiều những cái giá trị.
Tài nguyên hiếm có.
Mà có khi là hàng triệu năm mới có thể có được.
Thì đó là một cái điều rất là đáng tiếc.
Chắc hẳn là chúng ta sẽ phải tiến hành nghiên cứu.
Và tìm hiểu để khai thác tài nguyên một cách hiệu quả.
Và cẩn thận hơn.
Và theo như cái suy nghĩ của chúng tôi.
Thì tất cả những cái địa phương.
Mà có di sản địa chất đó.
Rất là cần phải quan tâm.
Đến việc xây dựng một cái chiến lược.
Cái chiến lược đó nó cần phải có cái hàm lượng.
Chất xám cao.
Từ khâu tiếp cận và đánh giá tài nguyên.
Cho đến cái việc mà.
Tìm hiểu, phát hiện ra được.
Cái giá trị cốt lõi của tài nguyên.
Để biến nó thành thương hiệu.
Để mà khắc sâu cái thương hiệu đó.
Vào trong lòng du khách.
Để tạo ra cái sức cạnh tranh lớn.
Và cái sự khác biệt giữa công viên nọ với công viên kia.
Sau khi có được cái thương hiệu tốt.
Và có được những cái sản phẩm du lịch.
Mà đa dạng, độc đáo, phù hợp.
Với đặc thù của từng cao nguyên đá đó.
Thì chúng ta sẽ có cơ hội.
Để mà thu hút được một cái thị trường.
Khách du lịch.
Khá là đa dạng.
Bên cạnh đó thì cái hoạt động quảng bá và xúc tiến du lịch.
Để giới thiệu về hình ảnh cũng như là cái điểm đặc trưng.
Của những cái công viên địa chất.
Của những cái di tích.
Địa chất là cũng hết sức quan trọng.
Vậy thì theo ý kiến của bà thì trong thời gian tới.
Chúng ta cần phải có những cái hoạt động như thế nào?
Để quảng bá những cái công viên địa chất của chúng ta.
Một cách hiệu quả hơn.
Tôi vẫn nghĩ rằng đầu tiên là chúng ta phải có một cái.
Phải xây dựng được một cái logo.
Và một cái slogan mà nó thể hiện được.
Đúng cái giá trị cốt lõi của tài nguyên.
Thì điều đó rất là quan trọng.
Tuy nhiên là hiện giờ ở cao nguyên đá Đồng Văn.
Hay là ở Vịnh Hạ Long.
Hay là ở Phong Nha Kẻ Bàng.
Mặc dù là chúng ta.
Có những cái nguồn tài nguyên rất là nổi trội.
Nhưng cái việc mà có được những cái.
Slogan hay là những cái logo.
Mà thực sự là hiệu quả.
Mà nó lan tỏa được cái.
Cái giá trị gọi là có thể nói là.
Độc đáo nhất hay là nổi trội nhất.
Của nguồn tài nguyên đấy thì chúng ta vẫn đang.
Vấp phải những cái khó khăn.
Về cái việc chưa chuyên nghiệp.
Đấy, thì cái đấy cũng là điều đáng tiếc.
Sau khi có cái logo và cái slogan.
Thì các cái công cụ về xúc tiến quảng bá.
Của chúng ta thì chúng ta cũng chưa.
Quan tâm đến những cái.
Phương tiện xúc tiến quảng bá mà mang tính hiện đại hơn.
Thí dụ như là.
Tôi thấy là đối với cái.
Xu hướng bây giờ là công nghiệp 4.0.
Thì tất cả những cái.
Giải pháp về truyền thông số.
Là chúng ta phải đẩy mạnh hơn rất là nhiều.
Rồi đi cùng với những cái.
Quảng bá trên.
Truyền hình hay là trên phim ảnh.
Thì cũng rất là hiệu quả.
Đâu là những cái kinh nghiệm mà chúng ta đã đúc rút được?
Dù là trong các cái mô hình của Việt Nam.
Hay là của quốc tế mà chúng ta có thể học hỏi.
Để ứng dụng và nhân rộng để đảm bảo.
Là cái hoạt động khai thác du lịch.
Tại các cái di sản địa chất thì sẽ có hiệu quả hơn nữa.
Trong thời gian tới ạ? Mà nói về kinh nghiệm.
Thì có lẽ là Trung Quốc cũng là một trong những cái nước.
Mà chúng ta có thể.
Học được rất là nhiều kinh nghiệm từ họ.
Đối với Trung Quốc thì họ rất là giỏi.
Trong việc kết hợp.
Khai thác các cái giá trị.
Di sản địa chất với các cái giá trị tôn giáo.
Ví dụ như là.
Những cái điêu khắc của họ vào.
Trong các cái khu vực di sản.
Địa chất, điêu khắc đá.
Và với các cái chuyến.
Hành hương, các cái chuyến tham quan.
Các cái công trình.
Phật giáo thì đối với Trung Quốc.
Họ rất là mạnh về cái này.
Còn đối với Hồng Kông.
Thì công viên địa chất toàn cầu Hồng Kông.
Họ phát triển rất là mạnh cái.
Kết hợp giữa di sản địa chất với giáo dục.
Họ tổ chức những cái học viện đá.
Để mà có được rất nhiều.
Cái cách tìm hiểu về đá.
Sinh động cho các em thiếu niên.
Của các cái trường học.
Đến tham quan.
Còn như kinh nghiệm của châu Âu.
Thì chúng tôi thấy rằng là người châu Âu.
Thì họ rất là giỏi trong cái việc khai thác cảnh quan đá.
Họ thể kết hợp được cái tài nguyên.
Cây xanh với các cái loài hoa khác nhau.
Rồi họ có thể đưa đá vào.
Trong nội thất của các ngôi nhà.
Rồi là xây dựng các công trình kiến trúc bằng đá.
Rất là độc đáo.
Thì đó là những cái kinh nghiệm của thế giới mà.
Chúng ta có thể học được.
Thế còn tại Việt Nam thì chúng ta cũng.
Có một số nơi thành công ở một số.
Những cái khía cạnh trong phát triển du lịch đá.
Thí dụ như là ở khu vực.
Non nước của Đà Nẵng.
Thì chúng ta khai thác rất là mạnh những cái sản phẩm du lịch.
Đồ lưu niệm từ đá.
Mặc dù là nó.
Khá là hơi nặng nhưng mà.
Cái hình thức của chúng ta.
Cái thẩm mỹ của các cái.
Cái đồ lưu niệm đó cũng khá là.
Bắt mắt và cuốn hút được cái.
Thị trường khách.
Một trong những cái giải pháp mà tôi cho rằng.
Cũng rất là quan trọng đối với các cái khu vực di sản.
Đó là chúng ta phần phải có những cái cơ chế.
Chính sách thực sự là phù hợp.
Để thu hút người dân tham gia vào các cái hoạt động.
Phát triển dịch vụ.
Tại di sản.
Và cũng như là có những cơ chế hỗ trợ.
Vốn cũng như là miễn giảm thuế.
Cho doanh nghiệp để họ tích cực hơn.
Vào cái việc đầu tư các cái dịch vụ.
Tại di sản.
Hy vọng rằng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ nhận thấy.
Là các cái khu vực di sản địa chất.
Thì sẽ có những cái chiến lược để có thể phát triển.
Và thu hút được đông đảo hơn.
Du khách tìm đến và có thể là.
Quay lại nữa với cả các cái.
Di sản địa chất này để chúng ta có thể phát huy.
Được hết cái tiềm năng sẵn có của các cái khu vực này.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bà đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
Cũng giống như các di sản khác.
Di sản địa chất là không thể tái tạo được.
Chính bởi vậy mà song song với hoạt động.
Khai thác và quản lý thì chúng ta cần.
Phải tiến hành hoạt động bảo tồn di sản.
Tới đây thì chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.